Với hành vi chiếm đoạt trên 1,1 tỷ đồng để lấy tiền đánh bạc, bị cáo Nguyễn Duy Khánh.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 14 năm tù về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều qua ngày 31 tháng 5.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 8 đến ngày 19 tháng 3 năm 2021, Khánh đánh bạc trên mạng.
Và thua 600 triệu đồng. Để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh nhờ bạn giới thiệu và vay được của bà Nguyễn Thị Niềm.
Trú tại phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, số tiền 130 triệu đồng để tiếp tục đánh bạc.
Sau đó, Khánh dùng thủ đoạn gian dối nhằm tạo niềm tin để bà Điềm cho vay thêm nhiều lần với số tiền 835 triệu đồng.
Đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh nên đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác.
Đến ngày 27 tháng 5 năm 2021, Khánh đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang trình diện.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Khánh bị khởi tố điều tra.
Tại phiên xét xử.
Ngoài bản án 14 năm tù, Khánh còn bị buộc bồi thường lại số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.